Ngày 12 tháng 8, lãnh đạo huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai cho biết trên địa bàn đã xảy ra một vụ sạt lở đất.
Làm hai người dân bị tử vong khi đang lưu thông trên tuyến tỉnh lộ 153.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 11 tháng 8, anh Lương Thanh Thưởng, sinh năm 2002, dùng xe máy chở bà nội là Cổ Thị Nín.
Sinh năm 1948, cùng trú tại thôn Nậm Cằn, xã Nghĩa Đô, huyện Bảo Yên, đi trên tỉnh lộ.
Trong lúc đang di chuyển đến vị trí km 38+500 thuộc thôn Nậm Hu, xã Tân Tiến, huyện Bảo Yên.
Thì bất ngờ bị khối đá lớn từ trên phía đồi cao sạt lở vùi lấp.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chính quyền các cấp huyện Bảo Yên đã nhanh chóng có mặt.
Huy động các lực lượng tại chỗ khắc phục hậu quả sự việc.
Hiện tại hai nạn nhân đã được tìm thấy và bàn giao cho gia đình tổ chức mai táng theo phong tục địa phương.
Sau khi bị điểm sạt này, chính quyền địa phương.
Cùng với huyện cũng như là ban quản lý đường bộ thì đã tiến hành kiểm tra và xác minh sau đó là.
Đối với chính quyền địa phương thì kiểm tra là có hai hộ người dân còn nằm cái khu vực này buộc phải di chuyển.
Vì vậy là chúng tôi đã tổ chức huy động di chuyển tài sản và con người từ đêm hôm qua.
Cũng chính quyền thì cũng tiếp tục là theo dõi và cũng cùng với hạt bộ là sớm.
Làm sao khắc phục được cái vị trí sạt lở này.
Và thứ hai là cũng có cái phương án là dọ một số cái dọ đá để đảm bảo cái tuyến đường không bị ảnh hưởng sạt tiếp theo.
Cùng với đó, các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục triển khai các biện pháp khắc phục.
Săn gạt điểm sạt lở để nhanh chóng thông đường, bảo đảm an toàn giao thông.
Tổ chức tuyên truyền giúp đỡ, di chuyển những hộ dân ở gần khu vực sạt lở đến nơi an toàn.
Dự kiến đến ngày mai 13 tháng 8.
Tuyến đường tỉnh lộ 153 sẽ lưu thông trở lại.